Tại Hà Nội xảy ra một vụ tai nạn nghiêm trọng khi một đoàn tàu đâm trúng một xe đầu kéo.
Do xe này cố băng qua đường dây, hậu quả xe ô tô bị lật ngang, còn phần đầu máy của tàu bị hư hỏng nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng nay 30 tháng 11 tại km số 20 675 gần khu chợ Tía thuộc huyện Thường Tín, Hà Nội.
Thời điểm trên, xe đầu kéo chở theo container mang biển kiểm soát Hà Nội do một người đàn ông điều khiển.
Trong lúc băng qua đường sắt ở xã Quất Động thì bị tàu se 2 chạy theo hướng thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội húc văng gần 10 mét.
Đại diện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết vụ tai nạn xảy ra do xe ô tô cố tình vượt qua đường ray.
Và bị mắc kẹt lại khi đã có tín hiệu đèn cảnh báo. Vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Hiện các đơn vị đã tổ chức cứu viện khắc phục sự cố.